Tổ chức, các đơn vị cá nhân có liên quan phục vụ đại hội. Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe đại diện Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân thông báo kế hoạch phục vụ tổ chức đại hội.
Phân công nhiệm vụ cho các thành viên ban tổ chức, báo cáo về một số kết quả Đại hội Đảng các cấp trong lực lượng Công an Nhân dân.
Và một số vấn đề xin ý kiến của ban tổ chức đại hội.
Đồng thời, nghe đại diện ban tổ chức, các đơn vị có liên quan phục vụ đại hội báo cáo về tình hình, tiến độ.
Các mặt công tác chuẩn bị cho việc tổ chức đại hội theo kế hoạch đã được phê duyệt trước đó.
Đến thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 đang được tiến hành một cách nghiêm túc, chu đáo, hiệu quả.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu, trưởng ban tổ chức đại hội đánh giá cao nỗ lực của các thành viên.
Các đơn vị tham gia tổ chức đại hội, đồng thời yêu cầu các đơn vị chức năng theo nhiệm vụ được giao thực hiện tốt các công việc.
Trong đó tập trung vào việc tiếp thu các ý kiến góp ý của Bộ Chính trị, chỉnh lý lại báo cáo chính trị và chuẩn bị nghị quyết đại hội.
Tổng hợp ý kiến của đại biểu tham gia vào văn kiện Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương.
Cũng như ý kiến của đại biểu Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương tham gia vào dự thảo các văn kiện Đại hội 12 của Đảng.
Các công việc phải hoàn thành với chất lượng cao nhất, đúng tiến độ đề ra, đảm bảo cho sự thành công của Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6.
Góp phần vào thành công chung của đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong bản di chúc, điều Bác hằng mong mỏi là xây dựng một nước Việt Nam.
Hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.
Chúng ta đã thực hiện được hòa bình, thống nhất, độc lập.
Trong di chúc, Bác dặn nhiều điều quan trọng cho sự nghiệp cách mạng, cho sự phát triển của đất nước.
Một trong những điều mà bác quan tâm chính là vấn đề xây dựng và củng cố đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Nhận rõ sức mạnh vô song của đoàn kết, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dày công xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Theo người, không có gì mạnh bằng lực lượng đoàn kết của nhân dân.
Bởi đoàn kết chính là động lực tinh thần và nguồn gốc làm nên sức mạnh của Đảng, của dân tộc. Cái đại đoàn kết toàn dân tộc ấy nó thể hiện phải phát huy được cái vai trò làm chủ của nhân dân, nhân dân làm chủ xã hội, nhân dân làm chủ cái đời sống chính trị của mình và thông qua cái sự lãnh đạo của Đảng.
Với tầm nhìn xuyên lịch sử, Bác Hồ đã sớm nhìn ra các vấn đề sẽ phát sinh trong Đảng.
Vì vậy, Bác đã yêu cầu phải giữ gìn Đảng ta thật trong sạch.
Phải xứng đáng là người lãnh đạo.
Là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân. Cái đầy tớ ở đây nó thể hiện là thế này, là hết lòng hết sức vì sự nghiệp cách mạng, hết lòng hết sức vì nhân dân. Thế và khi được phân công làm cái việc gì là cũng phải làm cho nó hết lòng và đặt cái công việc ấy là phải gắn với lợi ích của nhân dân, gắn với lợi ích của Tổ quốc, gắn với lợi ích của đất nước, gắn lợi ích.
Thực tế hiện nay một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên đã không thấm nhuần tư tưởng vĩ đại đó.
Để rồi nhũng nhiễu vòi vĩnh dân.
Có thể thấy, giải pháp cơ bản để giữ gìn sự đoàn kết trong di chúc của Bác vẫn nguyên tính thời sự.
Trong Đảng thực hành dân chủ rộng rãi, thường xuyên và nghiêm chỉnh tự phê bình và phê bình.
Là cách tốt nhất để củng cố và phát triển sự đoàn kết và thống nhất của Đảng.
Chỉ có tự phê bình thì mỗi đảng viên mới nhận rõ cái ưu và cái khuyết, cái đúng và cái sai.
Như hội nghị Trung ương 4 đã đặt ra một số vấn đề cấp bách trong công tác xây dựng Đảng.
Thì đây là một thực trạng nó đáng buồn.
Cái thực trạng suy thoái về phẩm chất chính trị, đạo đức lối sống.
Tình trạng chạy chức, chạy quyền, chạy chỗ, chạy lợi, vân vân đấy.
Nó đang làm xói mòn cái niềm tin của nhân dân ta đối với Đảng.
Và thậm chí nó là một nguy cơ đối với chế độ của chúng ta.
Bác nhấn mạnh là giống như ăn cơm rửa mặt hàng ngày.
Nếu phê bình và tự phê bình tốt thì bao nhiêu khuyết điểm lòi ra hết.
Những cái tấm gương và bao nhiêu những cái thành tích.
Hoặc là những cái điều tốt đẹp thì chúng ta cần phải nhân rộng ra.
Thế vì vậy mà nhấn mạnh là con người chúng ta không ai hoàn thiện.
Ai cũng vậy thôi, ai cũng có khuyết điểm.
Nếu được sửa chữa, nếu được đóng góp kịp thời.
Thì chúng ta sẽ tự hoàn thiện mình.
Có thể thấy di chúc là tài sản tinh thần vô giá của Đảng ta và nhân dân ta.
Việc thực hiện di chúc của Người đã thiết thực cổ vũ toàn Đảng.
Toàn dân, toàn quân ta trong sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Xin được chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Sáng nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án và bắt tạm giam.
Tám đối tượng trong đường dây mua bán logo xe vua.
Đang gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua.
Đường dây này do đối tượng Trần Văn Thới, 39 tuổi và Lê Thị.
Cẩm Vân, 33 tuổi cầm đầu.
Hàng ngày, các đối tượng đã điều hành chỉ đạo mua bán logo xe vua.
Với các tài xế xe tải vi phạm.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an nhận được đơn thư tố cáo.
Của nhiều tài xế xe tải và người dân về tình trạng xe có gắn logo bảo kê.
Cục Cảnh sát Hình sự đã vào cuộc điều tra làm rõ.
Ổ nhóm này bắt đầu bán logo cho các tài xế xe tải.
Từ đầu năm 2015 cho đến nay.
Mỗi logo chúng bán ra có giá từ 2,5 đến 3 triệu đồng.
Một logo một tháng.
Xe của tài xế có gắn logo này được các đàn em của Vân và Thới chỉ điểm.
Thông báo các tuyến đường có cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông để tránh né.
Vào ngày hôm qua ngày 7 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã mở phiên tòa.
Xét xử vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả nghiêm trọng tại Sở Y tế Gia Lai.
Theo cáo trạng, trong 3 năm từ năm 2008 đến năm 2010.
Bị cáo gồm.
Phùng Xuân Quýnh, nguyên Giám đốc Sở Y tế, Nguyễn Công Nhân, nguyên Phó Giám đốc Sở Y tế.
Và Lê Khánh Lân, nguyên cán bộ phòng kế hoạch tài vụ, bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đặng Đức Châu, nguyên Phó Giám đốc Sở Y tế, Đoàn Cường, nguyên Phó trưởng phòng nghiệp vụ dược.
Phan Minh Hiếu, nguyên Phó trưởng phòng nghiệp vụ Y, Nguyễn Thị Kim Liên, nguyên dược sĩ phòng nghiệp vụ dược.
Rma Pli, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài vụ và Bùi Ngọc Thư, nguyên phó trưởng phòng kế hoạch tài vụ.
Bị truy tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Những hành vi làm trái các quy định về mời thầu, đấu thầu và trúng thầu các mặt hàng thuốc tây gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm thất thoát ngân sách nhà nước với số tiền gần 8,6 tỷ đồng.
Hội đồng giám đốc thẩm Tòa án nhân dân tối cao xét thấy các phiên xét xử sơ thẩm, phúc thẩm trước đó.
Đã áp dụng các tình tiết giảm nhẹ không đúng với tính chất, mức độ, hậu quả nghiêm trọng của hành vi phạm tội.
Do các bị cáo gây ra nên hủy các bản án đã được tuyên, yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai điều tra, xét xử lại vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 5 ngày từ ngày 7 đến ngày 11 tháng 9 năm 2015.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức xét xử lưu động vụ án hành sự đối với bị cáo Lê Kim Sa.
Trú tại thôn 1 xã Tam Hải, huyện Núi Thành về tội lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 1995 đến cuối năm 1997, lợi dụng sự quen biết, tin tưởng của khách hàng và những người thân quen.
Tại xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, Lê Kim Sa cùng chồng là Trần Tấn Hoàng.
Đã dùng thủ đoạn gian dối.
Bằng cách hứa trả lãi suất cao để chiếm đoạt tiền và vàng của 132 người bị hại với tổng trị giá hơn 594 triệu đồng.
Tuy nhiên, do thay đổi của Bộ luật hình sự vào năm 1999 nên hiện nay Lê Kim Sa chỉ chịu trách nhiệm hình sự.
Đối với số tài sản bị chiếm đoạt của 87 người, trị giá hơn 545 triệu đồng.
Còn đối với 45 trường hợp giá trị tài sản bị chiếm đoạt dưới 2 triệu đồng một người.
Thì tuy không chịu trách nhiệm về hình sự, nhưng Sa vẫn phải chịu trách nhiệm bồi thường cho người bị hại.
Tại phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam tuyên phạt bị cáo Lê Kim Sa.
Mức án 15 năm tù giam về trách nhiệm dân sự.
Bị cáo Lê Kim Sa có trách nhiệm phải bồi thường 667,7 chỉ vàng và số tiền hơn 86 triệu đồng cho 110 người bị hại.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Đặng Văn Hoàn.
Trú tại xã Đắc Mon, huyện Đắc Song về tội giết người.
Nguyễn Hữu Bình, chú tại xã Đắc Mon, huyện Đắc Song và Nguyễn Hữu Hiếu, chú tại xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào khoảng 13 h ngày 22 tháng 2, sau khi uống rượu và hát karaoke xong, Hoàn, Bình và Hiếu điều khiển xe máy chở nhau về nhà.
Khi đến đoạn đường liên thôn thuộc địa phận xã Đắc Mon thì xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên đứng bên đường.
Sau đó cả hai nhóm xông vào dùng dao mã tấu đuổi chém nhau khiến một người bị trọng thương.
Lúc này anh Vũ Văn Trường đang ở trong nhà thấy đánh nhau, liền chạy ra căn ngăn thì bị Đặng Văn Hoàn rút dao đâm ba nhát vào người.
Anh Vũ Văn Trường được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Sau khi gây án, Đặng Văn Hoàn được gia đình đưa đến công an xã Đắc Mon đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đặng Văn Hoàn 19 năm tù về tội giết người, Nguyễn Hữu Bình 1 năm tù và Nguyễn Hữu Hiếu 6 tháng tù cho hưởng án treo về tội gây rối trật tự công cộng.